Thưa quý vị và các bạn.
Cuộc chiến chống dịch bệnh COVID-19 trên đất nước ta đang làm sống lại những điều tưởng như đã lãng quên.
Đó là tính cộng đồng, là tinh thần đoàn kết, là sự thông cảm với những hoàn cảnh khó khăn.
Sẵn sàng nhường cơm sẻ gạo, sẵn sàng hy sinh vì người khác và trên hết là lòng tự hào dân tộc.
Tất cả những điều tốt đẹp ấy đã từng giúp cho dân tộc Việt Nam vượt qua bao thử thách.
Vượt qua những thăng trầm của lịch sử để giành chiến thắng.
Và hôm nay, niềm tự hào đó đang trở lại.
Để chúng ta nhận thấy cuộc sống trên đất nước của mình vẫn còn đang có nhiều điều thật tốt đẹp.
Giúp cho chúng ta có thêm niềm tin vào con người và niềm tin vào chính mình.
Minh chứng cho điều này chính là âm nhạc.
Những ngày phòng chống dịch, hoạt động sáng tác ca khúc ở nước ta đã có sự đột phá.
Hàng trăm ca khúc về dịch Covid-19 đã ra đời với những giai điệu, tiết tấu phong phú.
Và về giọng điệu thì cũng rất đa dạng.
Nghiêm túc, sôi nổi, hào hùng, tràn chứa thương yêu.
Và có cả những ca khúc được viết ra bằng ngôn từ hài hước.
Chương trình Tình yêu từ Hà Nội của Hội âm nhạc Hà Nội trên sóng truyền hình Nhân dân số tháng 4 vừa qua.
Đã tập trung giới thiệu các ca khúc về COVID-19.
Ngoài ra, Ban chấp hành hội còn tổ chức giới thiệu nhiều tác phẩm của các hội viên.
Viết về đề tài này trong buổi giao lưu trực tuyến phát trên Internet.
Nối tiếp mạch cảm hứng đó, Truyền hình Nhân dân sẽ dành trọn 30 phút của chương trình Tác phẩm mới tháng 5.
Để giới thiệu các ca khúc viết về đề tài này, mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức. Cái mùa.